Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 11 tháng 5, thăm và làm việc với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cần chú trọng nâng cao chất lượng.
Thực hành quyền công tố, tăng cường vai trò trách nhiệm công tố trong hoạt động điều tra.
Gắn công tố với hoạt động điều tra ngay từ giai đoạn đầu của tố tụng hình sự.
Thực hiện đúng nguyên tắc tố tụng theo quy định.
Trước mỗi vụ việc cần phải đánh giá, cân nhắc, thận trọng, khách quan.
Áp dụng pháp luật linh hoạt, đặt lợi ích của nhà nước và nhân dân lên trên hết.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ năm 2013 đến nay, các vụ án trong lĩnh vực hình sự tăng trung bình khoảng 10% một năm.
Còn án trong lĩnh vực hành chính, dân sự, kinh doanh thương mại tăng xấp xỉ 12% một năm.
Trong đó phát sinh nhiều loại tội phạm với phương thức thủ đoạn mới.
Ngành kiểm sát đã xác định chống oan sai bỏ lọt tội phạm là nhiệm vụ trọng tâm của công tác thực hành quyền công tố.
Thực hiện công tố song hành với điều tra, trọng chứng hơn trọng cung và chứng cứ đến đâu xử lý đến đó.
Đa số các mặt công tác đều đạt và vượt chỉ tiêu theo yêu cầu của Quốc hội, năm sau tốt hơn năm trước.
Riêng với các vụ án hình sự, tỷ lệ truy tố đúng thời hạn 2 năm qua đạt.
99,99%. Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đánh giá cao những thành tích ngành kiểm sát đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh, mọi tội phạm phải được xử lý kịp thời, nghiêm minh, đúng người đúng tội, đúng pháp luật.
Không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm, xử lý nghiêm kẻ chủ mưu.
Đồng thời phân hóa rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng, bảo đảm thấu tình, đạt lý, nhân văn, thuyết phục.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu qua các vụ án vụ việc, ngành phải nghiên cứu đánh giá để chỉ ra những kẽ hở của cơ chế.
Chính sách pháp luật, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước xây dựng cơ chế, hoàn thiện thể chế.
Hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ về giám sát quyền lực nhà nước trong hoạt động tư pháp.
Kịp thời phát hiện, kháng nghị, xử lý nghiêm vi phạm trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án.
Thực hiện tốt cơ chế kiểm soát quyền lực nhà nước, ngăn chặn lạm quyền, bảo đảm thượng tôn pháp luật.
Thực hiện tốt kiểm soát hoạt động tư pháp cũng chính là góp phần kiểm soát quyền lực.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Trong hoạt động tư pháp nói chung và quyền quyết định việc buộc tội của Viện Kiểm sát nói riêng.
Bên cạnh đó, tiếp tục nâng cao chất lượng tranh tụng tại phiên tòa, xác định đây là khâu đột phá.
Góp phần bảo đảm tố tụng tư pháp dân chủ, công bằng, bảo đảm và bảo vệ quyền con người, quyền công dân.
Chủ tịch nước nêu rõ, để hoàn thành nhiệm vụ được giao, ngành kiểm sát phải đặc biệt quan tâm.
Nhiệm vụ đào tạo, giáo dục, xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm sát có đạo đức cách mạng.
Bản lĩnh, kinh nghiệm, tính chiến đấu cao, trọng danh dự, tâm huyết, chuyên nghiệp, giỏi chuyên môn.
Mỗi cán bộ của ngành phải thấm nhuần và thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ: công minh, chính trực, khách quan, thận trọng, khiêm tốn.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã chứng kiến lễ ký kết nghị quyết liên tịch giữa Ban Cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao với Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao.